Mạnh cần đi trước dự báo, không nên chạy mãi theo thảm họa. Mực nước trên sông Guaíba chảy qua khu vực bang Rio Grande do Sul đạt mức kỷ lục 5,33 m sáng ngày 5 tháng 5, vượt qua mức được ghi nhận trong trận lụt lịch sử năm 1941 là 4,76 m.
Thời tiết trên khắp Nam Mỹ bị ảnh hưởng bởi hiện tượng khí hậu El Nino, một hiện tượng xảy ra tự nhiên, định kỳ làm ấm vùng nước bề mặt ở khu vực xích đạo Thái Bình Dương.
Ở Brazil, El Nino trong lịch sử đã gây ra hạn hán ở miền Bắc và mưa lớn ở miền Nam.
Năm nay, tác động của El Nino đặc biệt nghiêm trọng với đợt hạn hán lịch sử ở Amazon.
Các nhà khoa học cho biết thời tiết khắc nghiệt đang xảy ra thường xuyên hơn do biến đổi khí hậu.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết các khu vực đêm nay và sáng mai mùng 7 tháng 5.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông, cục bộ có mưa to, ngày có mây, có mưa rào và dông vài nơi.
Gió đông nam cấp 2, cấp 3. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 23 đến 32 độ C.
Phía Tây Bắc Bộ, đêm có mưa rào và rải rác có dông, cục bộ mưa to kèm nguy cơ xuất hiện lốc sét và gió giật mạnh.
Ngày mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ từ 22 đến 33 độ C.
Phía Đông Bắc Bộ nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, gió Đông Nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 22 đến 31 độ C.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, phía Bắc chiều tối và đêm có mưa rào và rải rác có dông, cục bộ có mưa to, ngày có mưa rào, dông vài nơi.
Phía Nam chiều tối và đêm có mưa rào rông vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Ngày nắng, có nơi có nắng nóng.
Nhiệt độ từ 23 đến 35 độ C.
Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, đêm có mưa rào và dông vài nơi.
ngày nắng, có nơi có nắng nóng.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 24 đến 35 độ C.
Tây Nguyên, đêm mưa rào kèm dông vài nơi.
ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Nhiệt độ từ 21 đến 35 độ C.
Khu vực Nam Bộ đêm có mưa rào, dông vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
ngày nắng, có nơi có nắng nóng.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 35 độ C.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.

Kết thúc bản tin thời tiết ngày hôm nay của chúng tôi sẽ là thông tin thời tiết của một số thủ đô các nước trên thế giới.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các bản tin thời tiết tiếp theo.